Chương trình Doanh nghiệp hội nhập và phát triển do tạp chí Cộng sản phối hợp với Bộ Công Thương.
Ban chỉ đạo liên ngành hội nhập quốc tế về kinh tế tổ chức bình chọn và vinh danh diễn ra tại Hà Nội.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ tham dự buổi lễ.
Sau 5 tháng triển khai công tác bình chọn, trong tổng số 500 doanh nghiệp được đề cử thì có 100 doanh nghiệp đạt số bình chọn cao nhất.
Các tiêu chí bình xét đánh giá chủ yếu các yếu tố về công nghệ, môi trường, quản lý chất lượng sản phẩm, năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp, xây dựng phát triển thương hiệu và văn hóa doanh nghiệp.
Trong số 500 doanh nghiệp được vinh danh, có 20% là doanh nghiệp nhà nước, 20% doanh nghiệp quy mô lớn và 40% là các doanh nghiệp vừa và nhỏ và còn lại là các doanh nghiệp tư nhân nhỏ.
Qua hoạt động này, ban tổ chức mong muốn thể hiện sự quan tâm, động viên tới tất cả các thành phần kinh tế, đối tượng doanh nghiệp là lực lượng nòng cốt đi đầu trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Đặc biệt, khối doanh nghiệp tư nhân là động lực nâng cao sức cạnh tranh và tính tự chủ của nền kinh tế.
Chương trình được tổ chức không chỉ nhằm động viên các doanh nghiệp tiêu biểu mà còn góp phần xây dựng hình ảnh doanh nghiệp, doanh nhân có bản sắc Việt Nam, tạo dựng các sản phẩm mang thương hiệu Việt, nuôi dưỡng khát vọng vươn lên làm giàu cho chính mình, cho đất nước.
Đồng thời để các doanh nghiệp tiếp tục phát huy tiềm năng nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm dịch vụ cũng như đạo đức và văn hóa kinh doanh để ngày càng đạt hiệu quả kinh tế cao trong bối cảnh hội nhập quốc tế sâu rộng.